các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo họ thì vợ chồng bà Phương Hằng, ông Uy Dũng rất ít giao thiệp với người xung quanh, nên nhiều người còn chưa từng nhìn thấy hay nói chuyện với bà Hằng và tất cả những thông tin chỉ biết qua thông tin mạng.
Tối ngày 24 tháng 3, mạng xã hội được một phen dậy sóng khi Công an Thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2014.
Trưa ngày 25 tháng 3, báo điện tử Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh có đăng tải bài viết với tiêu đề.
Hàng xóm nhà bà Hằng ở quận 3, vợ chồng họ không giao thiệp với chung quanh.
Bài viết có đoạn.
Trong tối ngày 24 tháng 3, nhiều người dân sống cạnh nhà vợ chồng bà Hằng ở số 6 đường Nguyễn Thông, phường Võ Thị Sáu, quận 3 tỏ ra khá bất ngờ.
Vì lực lượng công an, phóng viên cùng các youtuber có mặt đông đảo ở đây.
Một tổ trưởng tổ dân phố sống gần nhà bà Hằng cho biết, hai vợ chồng bà Hằng chỉ mới cư ngụ tại ngôi nhà bề thế trên đường Nguyễn Thông Độ 2 năm nay.
Người này nói.
Theo tôi biết, ông Dũng mua lại ngôi nhà rồi phá bỏ xây ngôi nhà màu trắng bề thế theo kiến trúc phương Tây.
Theo đó, ngôi nhà số 6 đường Nguyễn Thông thuộc tổ dân phố 62, phường 7, quận 3 giờ là phường Võ Thị Sáu.
Tổ trưởng tổ dân phố 62 cho biết nhiều năm về trước.
Mảnh đất rộng này có căn nhà từng là nơi làm quán bia hát với nhau.
Chừng 10 năm đổ lại, chủ mảnh đất đã bán lại cho ông Dũng Lò Vôi rồi chuyển ra Bắc sinh sống cùng con.
Mảnh đất để trống một thời gian rồi ông Dũng mới phá nhà cũ, xây căn biệt thự bề thế mang tên Villa Hằng Hữu như hiện nay.
Theo người dân ở khu vực, căn nhà kín cổng cao tường này, vợ chồng bà Hằng chỉ thi thoảng lui tới.
Họ cũng không giao thiệp gì với khu phố, sinh hoạt với tổ hay người dân ở đây.
Phía tổ dân phố cũng cho biết.
Chưa từng tiếp xúc với vợ chồng bà Hằng.
Thời điểm dịch bệnh cũng không thấy ai xuất hiện hỗ trợ chống dịch ở khu vực.
Tổ trưởng 62 nói tổ cũng không tìm cách liên lạc được với hai vợ chồng này.
Theo tôi biết, bà Hằng không sinh sống ở đây, chỉ thi thoảng ghé qua.
Một tổ phó dân phố kế đó cũng cho hay.
Thời điểm dịch bệnh, nhiều cơ quan, đơn vị, cá nhân có liên hệ với khu phố để đóng góp.
Ủng hộ chống dịch cho những hoàn cảnh khó khăn.
Người này cho biết, tuy tôi không hề thấy vợ chồng ông Dũng cho tặng gì ở đây cả.
Họ làm từ thiện quyên góp chùa chiền ở đâu thôi, chứ ở đây thì không thấy.
Ghi nhận một khu vực dân cư rộng lớn gần đó đều biết.
Ngôi nhà của vợ chồng bà Hằng nhưng chưa từng được tiếp xúc, gặp mặt hay nói chuyện.
Chỉ biết hình ảnh thông tin qua mạng.
Một người nói tôi ở đây mấy chục năm chưa thấy ông Dũng lò vôi liên hệ liên lạc với dân ở đây.
Tổ trưởng tổ 62 cũng nói mình không hay biết về thông tin công an tp hcm khám xét.
Bắt bà Hằng cho đến khi báo chí đăng tải.
Người này cho biết phía công an cũng bảo mật thông tin.
Trong tối 24 tháng 3, không ai được tới gần căn nhà.
Trước đó, Công an tp Hcm phối hợp với các đơn vị liên quan đã khám xét nơi ở của bà Hằng.
Tại căn nhà trên đường Nguyễn Thông, quận 3 và tại đường Ngô Đức Kế, quận 1 cùng các căn nhà khác.
Đến khoảng 23 giờ tối, việc khám xét tại ngôi nhà trên đường Ngô Đức Kế kết thúc.
Công an thu giữ niêm phong một số đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án đưa về cơ quan để điều tra.
Một người mặc đồ viện kiểm sát sau đó từ quận 1 sang quận 3 để tiếp tục việc khám xét tại ngôi nhà trên đường Nguyễn Thông.
Bà Hằng hiện đang bị tạm giam tại trại tạm giam của Công an tp Hồ Chí Minh ở Củ Chi.
Cơ quan cảnh sát điều tra hiện đang thực hiện các biện pháp tố tụng tiếp theo đối với người này.
Cụ thể, kênh TikTok A Phan Phương Hằng nêu.
Nóng, bà Nguyễn Phương Hằng đã được thả về và chỉ bị phạt 1,5 triệu đồng.
Nếu không có nhầm lẫn.
Bà Nguyễn Phương Hằng sẽ live stream trong tối nay để nói về vụ việc này.
Còn tài khoản Facebook Lucas Bùi viết, chị Hằng đã về và báo vẫn viết dần dần.
Tuy nhiên, hiện tại bị can Nguyễn Phương Hằng đang bị tạm giam tại T30 để phục vụ công tác điều tra.
Và tính đến 15 giờ ngày 25 tháng 3, các thông tin chị Hằng đã về trên Facebook này đã không còn.
Tối ngày 24 tháng 3, sau khi công an hoàn tất thực hiện khám xét tại nhà bà Hằng.
Bà này được đưa đi làm thủ tục test covid mười chín.
Rồi đưa lên tạm giam tại trại T16 Công an tp Hcm ở huyện Củ Chi.
Theo cơ quan công an, nếu dương tính COVID-19, bà Hằng sẽ được cách ly điều trị đúng theo quy định trong trại tạm giam.
Còn nếu kết quả âm tính thì cơ quan điều tra sẽ xúc tiến các thủ tục tố tụng tiếp theo tại trại T16.
Trại T16 là nơi giam và giữ những phạm nhân khi có lệnh tạm giam, tạm giữ hợp pháp của cơ quan có thẩm quyền.
Được Viện Kiểm sát phê duyệt.
Quá trình bắt giữ bà Nguyễn Phương Hằng khám xét hai căn nhà cho đến khi.
Đưa về trại tạm giam, không gặp bất kỳ trở ngại hay sự chống đối nào từ phía bà này.
Báo Sài Gòn Giải phóng rạng sáng ngày 25 tháng 3 có đăng tải bài viết với tiêu đề.
Công an thu nhiều vật chứng trong hai căn nhà của bà Nguyễn Phương Hằng có đoạn.
Tới rạng sáng nay ngày 25 tháng 3, tổ công tác của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Và Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm mới hoàn tất việc khám xét căn nhà của bà Hằng.
Ở đường Nguyễn Thông, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Công an tp hcm đã thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng có liên quan đến vụ án.
Sau khi khám xét hai căn nhà của bà Hằng ở quận 3 và quận 1, tờ Sài Gòn Giải phóng thuật lại.
Quá trình công an khám xét thì ông Dũng Lò Vôi cũng có mặt để chứng kiến.
Theo tờ Công an Nhân dân, đến thời điểm hiện tại thì ngoài bà Nguyễn Phương Hằng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm chưa làm việc thêm với bất kỳ cá nhân liên quan nào khác.
Tờ Công an Nhân dân có đoạn, quá trình bắt bà Nguyễn Phương Hằng khám xét.
Nơi ở và đăng ký tạm trú không gặp bất kỳ trở ngại hay sự chống đối nào.
Báo cáo từ cơ quan điều tra Công an tp Hcm nêu, bà Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân.
Sử dụng chức năng của mạng xã hội và internet để tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin.
Không kiểm chứng liên quan đến đời tư người khác, trong đó sử dụng ngôn từ mang tính chất nhục mạ danh dự.
Nhân phẩm của người khác.
Trước đó, từ đầu tháng 3 năm 2021, bà Hằng tố cáo ông Võ Hoàng Yên đến Công an tp Hcm.
Về việc có hành vi lừa đảo bà gần 200 tỷ đồng thông qua việc cứu trợ xây chùa, nuôi trẻ mồ côi.
Song sau đó Công an tp hcm kết luận không khởi tố vụ án hình sự.
Ngoài ra, bà liên tục live stream réo tên các nghệ sĩ, ca sĩ như Hoài Linh, Thủy Tiên, Trấn Thành, Vi Oanh.
Và các cá nhân như nhà báo Hàn Ni, nhà báo Đức Hiển.
Nhiều ngôn từ mang tính mạt sát được bà sử dụng, nhiều thông tin đời tư nghệ sĩ được đưa lên livestream của bà.
Bà tố cáo một số nghệ sĩ ăn chặn tiền từ thiện.
Nhiều nghệ sĩ sau đó sao kê và đăng tải lên mạng xã hội.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Từ năm 2021 đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thụ lý rất nhiều đơn thư của nhiều cá nhân.
Tố cáo Nguyễn Phương Hằng về hành vi vu khống làm nhục người khác gồm.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Nhà báo Đặng Thị Hàn Ni.
Bà Đinh Thị Lan.
Ca sĩ Vy Oanh.
Vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên Công Vinh.
Các cá nhân tố cáo bà này liên tục live stream.
Qua đó có các hành vi làm nhục người khác.
Vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hiện tại bà Hằng vẫn đang bị tạm giam tại trại T16 để phục vụ công tác điều tra.
Chứ không có chuyện được thả về giữa đêm và hẹn live stream vào tối ngày 25 tháng 3 như một số thông tin đăng tải.
Quý vị và các bạn có thể thấy Phương Hằng là cái tên gây mưa gây gió mạng xã hội Việt Nam hơn một năm qua.
Với những phát ngôn sốc tận óc, ngôn từ thiếu văn hóa, bôi nhọ danh dự của người khác.
Bà Phương Hằng chắc chắn sẽ phải chịu trách nhiệm của pháp luật.
Điều đáng nói là những live stream của bà Hằng vẫn luôn thu hút hàng trăm nghìn.
Thậm chí hàng triệu lượt xem trên các nền tảng mạng xã hội.
Liệu đây có phải là hồi chuông cảnh báo cho những người sử dụng mạng xã hội nhưng không biết chọn lọc thông tin để xem?
Vô tình tạo nên cơ hội cho những đối tượng xấu dẫn dắt thông tin sai trái, trục lợi cá nhân.
Những thông tin mới nhất về CEO Đại Nam sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.